Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án giết người.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 4 tại khu 21 xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Nạn nhân là anh Khổng Văn Tuấn được vợ phát hiện tử vong trong buồng ngủ của gia đình.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã làm rõ Hoàng Thị Lập là vợ anh Tuấn.
Do mâu thuẫn với chồng đã cùng con trai sinh năm 2005 dùng khăn xiết cổ anh Tuấn dẫn đến tử vong.
Tại buổi thực nghiệm, bị can Hoàng Thị Lập cùng con trai đã thực hiện lại toàn bộ quá trình phạm tội của mình.
Những diễn biến phạm tội của đối tượng hoàn toàn trùng khớp với lời khai của bị can.
Tại cơ quan điều tra và những tài liệu chứng cứ cơ quan điều tra thu thập được.